Bộ Kinh tế Nga ngày hôm nay ra thông báo cho biết đang nghiên cứu các biện pháp giảm thiểu tác động của các lệnh trừng phạt mà phương Tây áp đặt với Nga.
Sau khi nước này phát động chiến dịch quân sự đặc biệt nhằm bảo vệ người dân tại Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng.
Và Cộng hòa Nhân dân Lugansk tự xưng tại Donbass, miền đông Ukraine.
Một trong số các biện pháp đối phó với các lệnh trừng phạt của Moscow được cho là sẽ mở rộng quan hệ kinh tế thương mại với khu vực châu Á.
Trước đó cùng ngày, hãng thông tấn TASS của Nga dẫn lời Chủ tịch Thượng viện Nga Valentina Matvienko cho biết.
Moscow đã chuẩn bị một gói các biện pháp trả đũa và biết rõ điểm yếu của phương Tây.
Đêm 24 tháng 2 theo giờ Bruxelles, tại hội nghị thượng đỉnh bất thường Liên minh châu Âu EU về khủng hoảng Nga-Ukraine.
Các nhà lãnh đạo EU đã thông qua một gói trừng phạt đối với Nga do Ủy ban châu Âu EC đề xuất.
Các biện pháp trừng phạt này nhằm vào các lĩnh vực tài chính, năng lượng, vận tải và thương mại.
Cũng như việc đình chỉ du lịch miễn thị thực tới châu Âu đối với các nhà ngoại giao Nga.
Trước đó, Tổng thống Joe Biden tuyên bố Mỹ sẽ cùng Đức áp đặt những biện pháp cản trở.
Nhằm vào dự án đường ống khí đốt dòng chảy phương Bắc 2 của Nga.
anh cũng thông báo các biện pháp trừng phạt nhằm vào năm ngân hàng và ba tỷ phú của nga
Và ba tỷ phú của Nga.